Aec được các doanh nghiệp Việt Nam kỳ vọng mở ra một thị trường rộng lớn, đầy tiềm năng.
Tuy nhiên, sau một năm tham gia AEC, những kỳ vọng này chưa trở thành hiện thực.
Trong khi đó, tại thị trường trong nước, nhiều doanh nghiệp Việt Nam đã bắt đầu phải trả giá vì thiếu sự chuẩn bị cần thiết cho cuộc chơi hội nhập lớn này.
Chương trình hôm nay xin giới thiệu phần đầu bài Thách thức trên sân chơi AEC của Hà Tuyết Anh và Hoàng Dũng với tiêu đề.
Chông gai sau cánh cửa AEC.
Và các bạn cùng theo dõi. Các cam kết về cắt giảm thuế quan trong AEC được đánh giá là cao nhất và nhanh nhất trong số các hiệp định thương mại tự do FTA mà Việt Nam đã ký kết.
Điều này sẽ tạo cơ hội lớn cho xuất khẩu hàng hóa Việt Nam.
Thế nhưng trên thực tế, kim ngạch xuất khẩu nhiều mặt hàng lại sụt giảm hoặc chưa đạt được mức tăng trưởng như mong đợi.
Theo Tổng cục Thống kê, giai đoạn 2006-2010, kim ngạch xuất khẩu vào ASEAN của nước ta đạt tốc độ tăng trưởng bình quân 12,5% một năm.
Giai đoạn 2011-2015 đạt bình quân 12% một năm.
Nhưng đến năm 2016, sau khi tham gia AEC lại sụt giảm bốn.
Ước tính kim ngạch chỉ đạt 17,4 tỷ usd.
Sự sụt giảm này thể hiện rõ nét ở cả hai lĩnh vực nông nghiệp và công nghiệp.
Số liệu từ Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương cho thấy, trong 11 tháng năm 2016, kim ngạch xuất khẩu nông thủy sản sang các nước ASEAN đạt hơn 1,6 tỷ đô la Mỹ, giảm 20,3% so với cùng kỳ năm 2015.
Đáng nói là các mặt hàng giảm mạnh nhất đều là những sản phẩm chủ lực, cao su giảm 40.
Gạo giảm 48,8%, hồ tiêu giảm 25,5%, sắn và các sản phẩm từ sắn giảm 19,2%.
Đáng chú ý, đối với mặt hàng gạo, tính đến hết tháng 11 năm 2016, ba thị trường trọng điểm ASEAN sụt giảm nghiêm trọng về sản lượng so với cùng kỳ năm 2015.
Philippines giảm 65%, Malaysia giảm 48,1%, Singapore giảm 30,7%.
Tổng giám đốc công ty xuất nhập khẩu nông sản thực phẩm Cà Mau Dương Việt Hùng giải thích.
Sự sụt giảm sản lượng và kim ngạch của mặt hàng chiến lược như gạo là do các nước chủ yếu trong ASEAN nhập khẩu gạo của Việt Nam đều đã có những chính sách bảo đảm an ninh lương thực.
Và đã đạt được những kết quả nhất định, từng bước tự cân đối lương thực trong nước, giảm phụ thuộc vào gạo nhập khẩu.
Trong khi đó, nếu xét về nhu cầu gạo chất lượng cao thì sự cạnh tranh của gạo Việt Nam lại rất đuối so với gạo của Campuchia.
Theo nhận định của các chuyên gia, sau khi gia nhập AEC, dệt may Việt Nam sẽ nằm trong top đầu các ngành được hưởng lợi nhiều vì thuế suất xuất khẩu hàng may mặc ở mức 0%.
Trong khi đó, khoảng 50 60% kim ngạch xuất khẩu của ngành dệt may nước ta là từ AEC.
Tuy nhiên, thực tế 11 tháng năm 2016 cho thấy kim ngạch xuất khẩu hàng dệt may vào AEC đạt 638 triệu đô la Mỹ, chỉ tăng 15% so với cùng kỳ năm 2015.